Thưa quý vị, sau đây chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị những diễn biến mới nhất trong vụ rơi máy bay Casa 212.
Có số hiệu 8983 của Lữ đoàn Không quân 918 vào khoảng 12 giờ 30 ngày 16 tháng 6.
Khi đang làm nhiệm vụ tìm kiếm máy bay Su-30 MK2.
Trước đó, máy bay Casa 212 mất tín hiệu trong lúc xin hạ độ cao khi đi qua đảo Bạch Long Vĩ khoảng 44 hải lý.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm tín hiệu cứu nạn được cho là của phi công Trần Quang Khải.
Các lực lượng của Bộ Quốc phòng do Trung tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng trực tiếp chỉ huy, đã tiếp cận được khu vực được cho là nơi máy bay Casa 212 gặp nạn.
Hiện những mảnh vỡ của máy bay cùng tư trang và vật dụng của 9 cán bộ đã được tiếp nhận và đưa về đất liền.